Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Công ty Cổ phần Năng lượng Tái tạo Đại Dương đã chính thức khởi công xây dựng dự án nhà máy điện gió Cầu Đất tại Lâm Đồng.
Đây là dự án tiên phong có quy mô trong lĩnh vực sử dụng nguồn năng lượng sạch, năng lượng tái tạo để sản xuất điện của tỉnh Lâm Đồng.
Dự án điện gió Cầu Đất được xây dựng trên địa bàn xã Xuân Trường và Trạm Hành, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, do Công ty Cổ phần Năng lượng Tái tạo Đại Dương làm chủ đầu tư.
Tổng nguồn vốn đầu tư trên 1.700 tỷ đồng, được xây dựng trên tổng diện tích 350 hectare, công suất lắp đặt 50 MW với 15 tua bin gió, sản lượng điện hàng năm đạt 150 triệu kWh.
Dự kiến tổ máy thứ nhất sẽ phát điện vào tháng 4 năm 2020. Đến tháng 9 năm 2020, dự án sẽ hoàn thành và hòa lưới điện quốc gia.
Phát biểu tại lễ khởi công, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng nhấn mạnh, dự án điện gió Cầu Đất sẽ góp phần thúc đẩy việc phát triển lĩnh vực năng lượng tái tạo trong các nguồn năng lượng gió tại địa phương.
Nhất là thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ môi trường và tăng nguồn thu cho ngân sách địa phương.